Ngộ độc rượu thường gặp trong các dịp lễ Tết. Tuy nhiên thì trong thời điểm cả thành phố giãn cách do dịch Covid-19.
Bệnh viện Thống nhất đã tiếp nhận 12 bệnh nhân bị ngộ độc rượu và hiện đã có đến 6 ca tử vong.
Đây là hai trong số những bệnh nhân bị ngộ độc rượu đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Thống Nhất.
Tuy các bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng giống say rượu, nhưng dựa vào triệu chứng lâm sàng.
Các bác sĩ đã nghi ngờ họ ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Sau đó kết quả kiểm tra độc chất đã xác định điều này.
Methanol là một chất được sử dụng trong các hoạt động công nghiệp, có mùi tương đối giống với rượu thật là ethanol.
Khi vào trong máu, methanol chuyển thành dạng axit formic và muối format.
Tác động lên các cơ quan khác nhau gây tổn thương, suy hô hấp, suy thận, dẫn đến tử vong nếu hàm lượng trên 80 mg trên một decilit. Hiện bây giờ những cái bệnh nhân đã vào, đã tử vong, một số này thì điều trị được đó, thì với cái nồng độ khá cao. Thì có những cái bệnh nhân là chúng tôi thì thấy rằng là.
Nồng độ nó lên đến 160 mg trên decilit.
Như vậy thì nếu mà so với cái bắt đầu cái tác dụng độc thì nó gấp 8 lần, gấp 8 lần. Và như.
Thì trên 80 mg trên decilit là người ta đã thấy rằng là cái tiên lượng tử vong.
Ở đây bệnh nhân xét nghiệm tới 160 mg trên decilit.
Thì có nghĩa là gấp đôi cái mức mà người ta quy định có khả năng tử vong rồi.
Như vậy thì rất là cao.
Chỉ trong vòng một tháng qua, Bệnh viện Thống nhất tiếp nhận dồn dập 12 bệnh nhân bị ngộ độc methanol nhập.

sáu bệnh nhân trong số đó đã tử vong đa số đều là lao động nghèo
Tâm lý bị ảnh hưởng trong giai đoạn giãn cách có thể là nguyên nhân khiến những người này thường xuyên sử dụng rượu.
Ngộ độc methanol nhẹ nhập viện sớm vẫn cứu được, nhưng uống quá nhiều, uống thường xuyên.
Hệ thần kinh trung ương và các cơ quan đã bị tổn thương thì sẽ rất nguy hiểm.
Do vụ việc có tính chất phức tạp.
Nên bệnh viện Thống nhất đã báo cáo với Sở Y tế tp hcm và cơ quan hữu quan.